Khác hơn với mọi ngày, tại bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng ngày hôm nay, rộn ràng tiếng cười nói, chuẩn bị sân khấu nhỏ cùng với tâm trạng tươi vui, chào đón các cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng cùng đến tham gia mừng.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Làm việc tại Bệnh viện Ung Bướu Đà Nẵng, gửi đến lãnh đạo công an thành phố, chia sẻ những tâm sự, ước mong của em Dũng và gia đình. Một lần được khoác lên mình màu áo và làm nhiệm vụ của người chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đối với người bình thường, có lẽ sẽ dễ thực hiện được qua thời gian học tập, rèn luyện.
Nhưng đối với một em bé 10 tuổi đang điều trị ung thư lại rất khó khăn.
Với những tâm tư, nguyện vọng có thể mang lại niềm hạnh phúc đầy ý nghĩa này.
Thì lãnh đạo công an thành phố Đà Nẵng đã không chần chừ.
Nhanh chóng phối hợp cùng các y bác sĩ tại bệnh viện giúp em Dũng hoàn thành ước mơ của mình.
Em cảm thấy vui.
Bởi là cái tình thương là nó đã vượt qua cả tất cả mọi thể chế chính trị, mọi biên giới.
Và khi đó là các chú công an ở ngoài là làm cho em tiếp thêm lửa cho em.
Vì là em thấy là họ ngoài cái công việc chính là bắt tội phạm.
Rồi là giữ trật tự an ninh.
Họ cũng có những cái tấm lòng chia sẻ đối với bệnh nhân.
Điều đó khiến em hoan hỉ vô cùng.
Đối với cán bộ chiến sĩ, đây là một bài học kinh nghiệm.
Thể hiện một cái nghị lực của cháu bé.
Đã bị bệnh ung thư kéo dài.
Nhưng mà ước mong cháy bỏng của cháu.
Muốn làm một cán bộ cảnh sát giao thông.
Nếu mà lần sau có những trường hợp như này.
Chúng tôi sẽ hỗ trợ hết mình.
Đây là một theo tôi ý nghĩa.
Là cái hành động này là cái thông điệp và cái tuyên truyền.
Nó đi vào cuộc sống.
Em Đỗ Tuấn Dũng đã được cán bộ chiến sĩ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng.
Hướng dẫn tận tình cho em.
Quy trình làm việc như một chiến sĩ cảnh sát giao thông thực thụ.
Đồng thời đã dựng hoạt cảnh.
Để Dũng có thể cùng các cán bộ chiến sĩ điều khiển giao thông một cách chân thực nhất.
Từng ánh mắt, nụ cười của Dũng luôn ánh lên sự mãn nguyện.
Niềm hạnh phúc vỡ òa khi được thực hiện hóa ước mơ của mình.
Điều đó đã lan tỏa đến tất cả mọi người.
Hy vọng qua đây sẽ là động lực giúp em kiên cường vượt qua bệnh tật.
Sống trọn vẹn và mạnh mẽ hơn.